Hãy tưởng tượng bạn là một lá thư du hành xuyên thời gian.
Bạn muốn gửi gắm điều gì tới người đọc lá thư ấy?
Đó là đề tài của cuộc thi viết thư quốc tế UPU lần thứ 47 năm 2018 do Liên minh Bưu chính Thế giới tổ chức.
Và với ý tưởng thông qua hình ảnh ông già Noel gửi bức thư mang thông điệp về quyền trẻ em.
Em Nguyễn Thị Bạch Dương, học sinh lớp 8A trường Trung học cơ sở Nguyễn Trãi, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đã xuất sắc giành giải nhất cấp quốc gia cuộc thi viết thư quốc tế UPU.
Sau đây mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với vị quán quân của giải năm nay.
Cuộc thi viết thư quốc tế UPU năm nay có chủ đề.
Hãy tưởng tượng bạn là một lá thư du hành xuyên thời gian.
Bạn muốn gửi gắm điều gì tới người đọc lá thư ấy?
Yêu thích môn ngữ văn và quan tâm đến cuộc thi UPU.
Nên ngay từ khi được cô giáo phổ biến về chủ đề này và triển khai cuộc thi ở lớp.
Bạch Dương rất háo hức và có nhiều ý tưởng.
Em chọn hình tượng ông già Noel.
Một hình tượng mà gần gũi với trẻ em nhất.
Để có thể gửi gắm thông điệp.
Em có gửi gắm rất nhiều thông điệp ạ.
Ví dụ như là tình yêu thương này, quyền bình đẳng này.
Và sự thông cảm, sẻ chia và đặc biệt là quyền của trẻ em.
Mỗi trẻ em đều có cơ hội sống trong một gia đình có đầy đủ ba mẹ và tình thương của gia đình ạ.
Giải nhất cấp quốc gia cuộc thi UPU mà Bạch Dương có được.
Là phần thưởng xứng đáng cho chuỗi ngày nỗ lực của cô học sinh lớp 8.
Ngay từ những năm tiểu học.
Em từng được giải cấp huyện và cấp tỉnh cuộc thi viết thư UPU.
Sáu, Dương đoạt giải nhất cuộc thi hùng biện cấp trường.
Giải ba học sinh giỏi cấp huyện môn ngữ văn.
Trong lớp thì học cũng tốt.
Tất cả các năm đều là học sinh giỏi.
Bạn học đặc biệt là giỏi môn văn.
Ngoài ra thì bạn còn giỏi các môn xã hội khác như là lịch sử, địa lý.
Trong lớp thì bạn hăng hái giơ tay phát biểu, xây dựng bài.
Tất cả các thầy cô và bạn bè đều yêu quý bạn.
Cuộc thi UPU với riêng cá nhân mình hoặc trường.
Là một cuộc thi rất bổ ích, ý nghĩa.
Trước tiên đây là một cuộc thi học sinh giỏi văn.
Và cái phạm trù nó không phải chỉ ở trong một tỉnh.
Một quốc gia mà trên toàn thế giới.
Thế nên cái mức độ phủ sóng của cái UPU này rất là lớn.
Qua UVU thì mình rèn cho học sinh 3 khả năng.
Một, thứ nhất đầu tiên là khả năng viết văn.
Thứ hai đó là cái sự quan tâm đối với các vấn đề quốc tế.
Vấn đề trong nước và những vấn đề xã hội khác.
Thứ ba nữa là đặc biệt là như này, mình.
Những bức thư mà được giải gây xúc động lòng người.
luôn phải là bức thư có giá trị nhân văn rất là lớn

Thế nên thông qua cái cuộc thi viết thư UPU.
Những cái chủ đề thì mình còn hướng cho các em ấy tình yêu thương.
Thái độ sống biết sẻ chia, đồng cảm.
Và một cái gốc, cái cốt lõi đó là cái nhân văn giữa cuộc đời này.
Việc nhà trường khích lệ học sinh hưởng ứng cuộc thi viết thư quốc tế UPU.
Sẽ mang lại những kết quả tích cực trong quá trình dạy học.
Cũng như sự phát triển nhân cách của học sinh.